Toàn dân. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Nga Putin đọc thông điệp liên bang cuối cùng trong nhiệm kỳ. Tổng thống Mỹ kêu gọi thúc đẩy dự luật kiểm soát súng đạn. Thưa quý vị, Tổng thống Nga Vladimir Putin chiều nay đã có bài phát biểu thông điệp liên bang cuối cùng trước khi kết thúc nhiệm kỳ.
Bài phát biểu được chú ý trong bối cảnh chỉ còn chưa đầy 3 tuần nữa là tới cuộc bầu cử tổng thống mà trong đó ông Putin là một trong số 8 ứng cử viên.
Thông điệp liên bang của Tổng thống Vladimir Putin bắt đầu bằng lời biểu dương những thành tựu của nước Nga trong việc duy trì ổn định, đoàn kết và vượt qua những thách thức mà đất nước phải đối mặt trong thời gian gần đây.
Nhà lãnh đạo Nga một lần nữa khẳng định ưu tiên hàng đầu của chính phủ là bảo vệ người dân, giúp người dân no ấm, thịnh vượng hơn và phát huy được tiềm năng của mình.
Ông cũng nhấn mạnh đến sự cần thiết bảo đảm đà phát triển nhanh chóng của nền kinh tế trong những năm tới.
Bài phát biểu thông điệp liên bang của Tổng thống Vladimir Putin bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày 1 tháng 3 theo giờ địa phương, tức 16 giờ chiều nay theo giờ Việt Nam, và kéo dài khoảng một tiếng đồng hồ.
Đây là thông điệp liên bang lần thứ 14 của ông Putin và là thông điệp liên bang cuối cùng trước khi kết thúc nhiệm kỳ tổng thống thứ ba.
Liên quan đến vấn đề kiểm soát súng đạn tại Mỹ, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã kêu gọi các nhà lập pháp hai đảng Cộng hòa và Dân chủ thúc đẩy một dự luật kiểm soát súng đạn tại nước này.
Tại cuộc họp trong phòng nội các, Tổng thống Donald Trump đã kêu gọi một dự luật kiểm soát súng đạn toàn diện với việc mở rộng các biện pháp kiểm tra lý lịch người mua súng, kiểm soát súng chặt chẽ nhằm ngăn chặn vũ khí nóng lọt vào tay những đối tượng có vấn đề về tâm thần, bảo đảm an toàn trường học và hạn chế việc bắn súng cho trẻ thành niên.
Tổng thống Donald Trump còn khiến các đảng viên Dân Chủ và Cộng hòa ngạc nhiên khi ông đề xuất các nhà lập pháp hai đảng bắt đầu với một dự luật lưỡng đảng do Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Joe Manchin và thành viên Đảng Cộng hòa Patrick J. Toomey đưa ra vào năm 2000.
Dự luật này đã nhanh chóng bị quên lãng sau khi vấp phải sự phản đối mạnh mẽ của Đảng Dân Chủ.
Trong khi đó, tiếp sau việc hãng bán lẻ đồ thể thao Dick's Sporting Goods quyết định ngừng bán súng trường tấn công, tập đoàn bán lẻ Walmart cũng điều chỉnh quy định bán súng đạn.
Theo đó, hãng bán lẻ lớn nhất nước Mỹ này quyết định nâng độ tuổi tối thiểu của khách hàng được phép mua súng và thiết bị quân sự lên 21 tuổi. Walmart cho biết sẽ giám sát chặt chẽ việc thực thi sự điều chỉnh này.
Ngoài ra, Walmart cho biết thêm, gỡ bỏ hình ảnh về các loại súng trường tấn công, trong đó có đồ chơi và súng hơi hạng nhẹ không gây sát thương trên trang bán hàng trực tuyến của mình.
Tuy nhiên, hãng nhấn mạnh những đối tượng khách hàng phù hợp như người chơi thể thao hay người đi săn vẫn được phép mua những loại vũ khí trên và mọi giao dịch sẽ được quản lý chặt chẽ.
Quy định về mua bán súng đạn mới của Walmart bao gồm việc ngừng bán thiết bị độ súng và các ổ đạn lớn, trong khi từ năm 2015 đã ngừng bán súng trường tấn công AR-15, loại vũ khí mà hung thủ vụ xả súng tại Florida đã sử dụng.
Nhân kỷ niệm 99 năm ngày phát động chống phát xít Nhật Bản, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã có bài phát biểu đề cập đến các vấn đề tồn tại lâu nay giữa hai nước như vấn đề phụ nữ mua vui trong thời kỳ chiến tranh.
Vấn đề tranh chấp lãnh thổ và tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Trong bài phát biểu ngày hôm nay, nhà lãnh đạo Hàn Quốc cho rằng Nhật Bản không thể tuyên bố rằng vấn đề phụ nữ mua vui trong chiến tranh đã được giải quyết.
Ông một lần nữa hối thúc Tokyo đưa ra lời xin lỗi và công khai thừa nhận những sai phạm trong vấn đề này.
Ông cũng bày tỏ mong muốn sẽ cùng Nhật Bản xây dựng mối quan hệ láng giềng vì hòa bình và thịnh vượng chung.
Nhân dịp này, nhà lãnh đạo Hàn Quốc kêu gọi những nỗ lực chung để bảo đảm hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Ông đặt mục tiêu phấn đấu xây dựng một cộng đồng hòa bình chung, một cộng đồng kinh tế chung trên bán đảo Triều Tiên, hướng tới kỷ niệm 100 năm Quốc khánh Hàn Quốc.
Hạ viện Nhật Bản vừa thông qua ngân sách ở mức kỷ lục là 97.710 tỷ yên, tương đương với khoảng 912 tỷ đô la Mỹ cho tài khóa năm 2000.
Nhằm bảo đảm ngân sách này được ban hành trước khi tài khóa mới bắt đầu vào ngày 1 tháng 4 tới.
Trong đó 32.
970 tỷ yên, chiếm 1 phần 3 trong khoản ngân sách này được dành cho chi tiêu vào an sinh xã hội, trong bối cảnh dân số Nhật Bản ngày càng lão hóa.
190 tỷ yên dành cho chi tiêu quốc phòng.
Trong tài khóa 2018, chính phủ Nhật Bản nỗ lực thực hiện mục tiêu giới hạn mức tăng chi hàng năm, chi tiêu cho an sinh xã hội ở con số 500 tỷ yên.
Mục tiêu này được đưa ra sau khi xem xét phí khám chữa và chăm sóc y tế.
Ngoài ra, ngân sách cũng có khoản chi cho việc xây dựng thêm các trung tâm chăm sóc trẻ em ban ngày, trong bối cảnh Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cam kết giải quyết tình trạng thiếu các cơ sở này.
Theo kế hoạch, dự thảo ngân sách sẽ tiếp tục được đệ trình lên Thượng viện Nhật Bản thông qua và sẽ được ban hành trước khi tài khóa 2017 kết thúc vào ngày 31 tháng 3 tới.
Những năm gần đây, cuộc chạy đua xây dựng các nhà máy điện gió và điện mặt trời tại miền Bắc Trung Quốc đã và đang dẫn tới tình trạng phát triển quá.

Điện sạch sản xuất ra vượt xa nhu cầu tiêu thụ của địa phương, trong khi đó lại thiếu hụt mạng lưới truyền tải hoặc không khả thi về mặt kinh tế.
Vì vậy, nhằm giải quyết vấn đề này, Trung Quốc đã xác định công nghệ lưu trữ năng lượng là một trong những lĩnh vực nghiên cứu và phát triển quan trọng.
Số liệu của Cục Năng lượng Quốc gia Trung Quốc năm 2017 cho thấy nước này đã lãng phí 11,8% tổng sản lượng điện gió, tương đương với 419 terawatt một giờ và 6% tổng sản lượng điện mặt trời.
Tương đương với 73 terawatt.
Tỷ lệ lãng phí các nguồn điện sạch của Trung Quốc hiện ở mức quá cao so với Mỹ và Tây Âu.
Thời gian gần đây, trong những chiến lược lớn như quy hoạch phát triển các ngành công nghiệp mới nổi, phát triển năng lượng tái tạo, đổi mới công nghệ năng lượng.
Trung Quốc đều xác định công nghệ lưu trữ năng lượng là một trong những lĩnh vực nghiên cứu và phát triển quan trọng.
Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng đã đạt được nhiều đột phá lớn về giá thành sản xuất các sản phẩm tích trữ điện năng quan trọng như pin lithium ion.
Ắc quy PBC, pin lỏng, siêu tụ điện, lưu trữ năng lượng khí nén siêu hạn.
Trong tương lai, quốc gia đông dân nhất thế giới này sẽ thúc đẩy phát triển công nghệ lưu trữ năng lượng tái tạo.
Tạo đột phá về quy mô thị trường, lĩnh vực ứng dụng và kỹ thuật then chốt của công nghệ lưu trữ năng lượng tái tạo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.